Sau nhiều lần điều chỉnh, dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi vừa được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội công bố, đề xuất hai phương án tăng tuổi nghỉ hưu.
Lên 62 tuổi đối với nam, 60 tuổi đối với nữ từ năm 2021. Việc điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu sẽ được thực hiện theo lộ trình chứ không điều chỉnh tăng ngay.
Hiện vấn đề này vẫn đang được tiếp tục lấy ý kiến và được thảo luận tại kỳ họp Quốc hội lần thứ bảy này.
Tăng bao nhiêu, tăng với đối tượng nào, ngành nghề nào và lộ trình tăng ra sao là vấn đề cần được cân nhắc.
Đây cũng là nội dung chính mà tạp chí Lao động và Xã hội tuần này đề cập đến.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Hữu Lý.
Chuyên gia công nghệ nano trong y sinh học.
Mặc dù đã đến cái tuổi thất thập, nhưng ông vẫn đang công hiến vào công tác nghiên cứu khoa học tại Viện Hóa học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Ông đã có nhiều công hiến trong lĩnh vực ứng dụng nano vào dược phẩm.
Là tác giả của các đề tài nghiên cứu cấp nhà nước như nano curcumin, nano berberin phục vụ vào công tác y học nước nhà.
Chia sẻ quan điểm đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu trong dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi, ông cho rằng.
Tôi rất là hoan nghênh cái chủ trương này của Đảng.
Và nhà nước nó có nhiều cái tác dụng.
Cái quan trọng nhất là nó tạo điều kiện cho các nhà khoa học như chúng tôi.
Những người mà đã được bao nhiêu năm đào tạo rèn luyện tiếp tục cống hiến.
Còn những cái bộ phận khác ở lĩnh vực khác thì cũng phải linh hoạt, không có rất thiệt thòi cho người ta.
Tham khảo ý kiến đối với công nhân đang lao động trong một số ngành kỹ thuật hoặc lao động nặng nhọc, độc hại.
Họ lăn tăn về việc tăng tuổi nghỉ hưu có thể khiến năng suất lao động giảm khi sức khỏe không đáp ứng được công việc.
Theo tôi thì những công việc nặng nhọc thì không thể tăng được.
Vì ở đây công việc nó môi trường nó nóng nực và nó cũng khá mệt mỏi.
Cho nên chỉ có thích hợp cho với những người hoạt động văn phòng.
Còn những người làm việc lao động tay chân như tôi.
Thì không được. Tùy theo tính chất của từng công việc để Bộ Lao động Thương binh Xã hội có thể là cân nhắc từng ngành từng nghề một để cho phù hợp với sức khỏe của từng người.
Ví dụ như văn phòng chẳng hạn thì có thể nâng lên cũng được, hay là ví dụ công nhân.
Tay nghề như bọn tôi thì khả năng nó chỉ tầm khoảng 60 chúng tôi hết tuổi lao động rồi.
Tùy theo cái công ty mà nó độc hại thì sức khỏe của mình nó không thể đảm bảo được.
Ví dụ như làm hầm lò hay là ngành xây dựng mà bây giờ làm giáo cao.
Thì nhiều lúc sức khỏe nó yếu không thể leo trèo được.
Dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi đã đề xuất hai phương án tuổi nghỉ hưu.
Theo đó, phương án 1, từ mùng 1 tháng 1 năm 2021, tuổi nghỉ hưu đối với nam là đủ 60 tuổi 3 tháng.
Nữ đủ 55 tuổi 4 tháng, sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với nam, 4 tháng với nữ, cho đến khi nam đủ 62, nữ đủ 60.
Phương án 2, từ mùng 1 tháng 1 năm 2021, tuổi nghỉ hưu đối với nam là đủ 60 tuổi 4 tháng, nữ 55 tuổi 6 tháng.
Sau đó cứ mỗi năm tăng 4 tháng đối với nam, 6 tháng đối với nữ, cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi.
Dự thảo cũng quy định một số trường hợp được nghỉ hưu sớm nhưng không quá 5 tuổi do bị suy giảm khả năng lao động.
Làm công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm và một số công việc nghề nghiệp đặc biệt.
Và cũng không nghỉ muộn quá 5 tuổi nếu có chuyên môn kỹ thuật cao, làm công tác quản lý hoặc một số nghề nghiệp đặc biệt.
Tuy nhiên, thực tế khảo sát tăng tuổi nghỉ hưu trong một số ngành lao động sản xuất liệu có phù hợp giữa lương và năng suất lao động thời điểm đó?
Hay sức khỏe có bảo đảm cho công việc.
Trong nhiều công việc, khi nhiều tuổi, doanh nghiệp lại không muốn sử dụng lao động nữa.
Vậy có gây ra những thiệt hại cho doanh nghiệp trong trả lương cũng như bất lợi cho người lao động?
Hay đối với một số ngành nghề có thể nghỉ hưu sớm, liệu có thiệt thòi khi tính chế độ lương hưu?
Đối với doanh nghiệp ấy, thì kiểu họ lớn tuổi thì năng suất của họ sẽ tạo ra sản phẩm thấp.
Và lương họ phải chi trả là cao.
Công ty mình sẽ là phải tính toán nếu những cái người mà họ lớn tuổi và ấy thì mình sẽ sắp xếp cho một cái công việc.
Nó nói chung là đúng với cái trình độ năng lực của họ.
Nếu mà họ ấy quá thì bắt buộc công ty mình cũng không thể nhận được.
Nếu mà thực tế với cái công việc của mình hiện tại đang làm thì với nam đến 62 đến 65 tuổi.
Thì khả năng là sẽ cũng không chưa chắc đã đáp ứng được cái nhu cầu của công việc.
Thực sự là cái công việc của bên mình là nó cần cái sự.
Tinh nhanh và nó có sức khỏe.
Thì nếu mà đến tầm 62 đến 65 tuổi thì mình sợ là sẽ không đảm bảo được.
Nó cũng có thể là sắp xếp vào một vị trí khác thôi.
Còn nếu mà ví dụ như chạy máy hoặc là làm những công việc nó tương đối có những cái sự nguy hiểm.
Nếu mà sức khỏe không đảm bảo thì sẽ cũng không đảm bảo được công việc.
Xung quanh vấn đề điều chỉnh tuổi nghỉ hưu, hai vấn đề lớn cần làm rõ.
Đó là xác định mốc tuổi và lộ trình điều chỉnh tuổi hợp lý.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Bảo hiểm xã hội cũng đã tổ chức nhiều cuộc đối thoại để có thể làm rõ hơn các vấn đề.
Trong đó cũng đã làm rõ vấn đề về độ tuổi tăng, ngành nghề nào hay ngành nghề đặc biệt.
Cũng như các trường hợp đặc biệt cần làm rõ ra sao.
Trong khi dự thảo thì cũng đã có nói lên một số, tức là một số trường hợp đặc biệt.
Ngành nghề đặc biệt rồi những cái lao động đặc biệt nặng nhọc độc hại.
Lao động nặng nhọc độc hại thì có thể được giảm cái thời gian.
Thấp hơn là không quá 5 năm so với tuổi nghỉ hưu chung.
Thì có thể nói là chúng tôi mong muốn rằng là thứ nhất là đối với một số cái công nhân trực tiếp này.
Thì phải xem xét rà soát lại để mà đưa họ vào có thể có cái lộ trình.
Để được họ được hưởng về cái lựa chọn cái tuổi nghỉ hưu thấp hơn 5 năm, nhất là những cái lao động trực tiếp.
Cần điều chỉnh tuổi nghỉ hưu với mục đích bảo đảm cân đối quỹ hưu trí và tử tuất trong dài hạn.
Thu hẹp dần khoảng cách tuổi nghỉ hưu giữa nam và nữ.
Bảo đảm nguồn lao động bền vững trước khi đối mặt với tình trạng thiếu hụt lao động sau 20 năm tới.
Đồng thời có thể tận dụng được nguồn nhân lực có trình độ, kỹ thuật cao và có kinh nghiệm.
Tuy nhiên, để dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi có thể thực hiện được.
Cần thiết phải có những điều chỉnh chính sách khác như luật vệ sinh lao động.
Sử dụng tốt nhất quỹ bảo hiểm tai nạn lao động nghề nghiệp.
Cải cách chính sách bảo hiểm phải đi cùng với những điều chỉnh về chính sách bảo hiểm việc làm, bảo hiểm thất nghiệp.
Trong cái đề án thì chúng tôi có đánh giá là chính sách bảo hiểm thất nghiệp của chúng ta hiện nay thì mới chỉ nặng về giải quyết hậu quả.
Tức là khi người lao động mà mất việc thì chúng ta trả trợ cấp thất nghiệp, chúng ta hỗ trợ đào tạo.
Rất nhiều nước thì họ làm bằng cách như thế này.
Tức là khi người lao động mà ở độ tuổi nào đó.
Năng suất lao động suy giảm, rất dễ bị sa thải, doanh nghiệp không muốn sử dụng.
Thì quỹ bảo hiểm thất nghiệp sẽ có thể là hỗ trợ một phần tiền lương.
Chẳng hạn như là doanh nghiệp trả 70%, quỹ trả 30.
Với cái việc hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp như này sẽ giảm được cái chi phí cho doanh nghiệp.
Đã giải quyết cái bài toán về chi phí thì có thể họ vẫn tiếp tục sử dụng người lao động.
Và cho dù là năng suất lao động có thấp.
Cho dù là cái sản phẩm làm ra có ít hơn.
So với những lao động trẻ khác.
Nhưng họ vẫn tiếp tục đóng góp làm tăng cái gọi là sản phẩm quốc gia.
Tăng GDP, đóng góp vào cái sự tăng trưởng của đất nước.
Về việc xác định lộ trình điều chỉnh tuổi nghỉ hưu là điều hết sức quan trọng.
Bộ Lao động Thương minh và Xã hội cũng cho biết.
Qua khảo sát, đánh giá và tham vấn ý kiến của các bên trong quá trình soạn thảo.
Đa số ý kiến đề xuất chọn phương án 1.
Cả hai phương án quy định trong dự thảo đều có lộ trình tăng chậm.
Đề xuất tăng chậm để tránh gây sốc cho thị trường lao động.
Việc điều chỉnh dần dần không chỉ cần thời gian cho người lao động và doanh nghiệp thích nghi.
Mà còn cần cho thị trường lao động điều chỉnh.
Việc tăng nhanh, đột ngột sẽ dẫn đến sự gia tăng đột ngột số người thất nghiệp.
Có thể gây bất ổn xã hội.
Đồng thời chúng ta phải giải quyết là các cái chính sách có liên quan.
Các cái chính sách an sinh xã hội.
Ví dụ thế này.
Cái trường hợp mà công nhân này họ có thể về hưu.
Với suy giảm khả năng lao động.
Nhưng mà nếu như cái cách tính như hiện nay.
Thì có thể những người lao động trực tiếp này.
Có thể về hưu khi họ suy giảm khả năng lao động.
Nhưng mà cái tiền lương hưu.
Thì họ lại rất là thấp.
Và như vậy.
Thì lại ảnh hưởng đến cái cuộc sống của họ.
Và ảnh hưởng cái chính sách an sinh.
Các cái chính sách về giải quyết việc làm chuyển đổi.
Hiện nay thì trong cái lần trình.
Cái dự án bộ luật lao động này.
Thì cũng đã có trình cái dự thảo cái nghị định.
Để xem là những cái điều kiện như thế nào.
Thì được quyền nghỉ hưu sớm trước 5 năm.
Tất nhiên thì như chúng tôi nói.
Thứ nhất là điều kiện về sức khỏe.
Thứ hai là cái số năm mà đóng bảo hiểm xã hội.
Thứ ba là cái số năm mà làm các cái công việc nặng nhọc.
Độc hại nguy hiểm.
Những cái câu chuyện này cũng sẽ phải nghiên cứu tiếp.
Khi mà chúng ta có chủ trương.
Rồi sửa đổi luật bảo hiểm xã hội.
Theo tinh thần của Nghị quyết 28.
Tức là giảm số năm tham gia bảo hiểm xã hội.
Để được hưởng chế độ hưu trí.
Và tất nhiên để làm việc đó thì sẽ phải tham vấn.
Rất nhiều cơ quan, đặc biệt là Tổng Liên Đoàn Lao động Việt Nam.
Một cái đại diện của tổ chức đại diện cho người lao động.
Tất cả những vấn đề đó thì vẫn đang trong quá trình nghiên cứu.
Đi cùng với đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu.
Nhu cầu về việc làm.
Thị trường lao động cũng là một vấn đề quan trọng.
Đào tạo nghề, dự báo, điều tiết thị trường lao động.
Nhằm tránh lãng phí nguồn lực.
Cũng như không để xảy ra tình trạng thất nghiệp.
Là những điều cần thiết phải làm.
Và được coi là động lực quan trọng trong đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu.
Mốc tuổi và lộ trình điều chỉnh tuổi.
Vẫn sẽ tiếp tục được khảo sát và tham vấn thêm.
Làm sao để mốc tuổi và lộ trình.
Cần đạt được các mục tiêu tổng thể.
hài hòa trong phát triển kinh tế xã hội định hướng bền vững của đất nước.
Vừa phù hợp với thông lệ của quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu theo từng nhóm đối tượng.
Là điều cần thiết và cần có những quy định cụ thể ngay từ luật.
Theo lộ trình, dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Trong đó có quy định về tăng tuổi nghỉ hưu.
Được Quốc hội cho ý kiến vào kỳ họp này.
Và thông qua vào kỳ họp tháng 10 tới.
Trước khi kết thúc chương trình tạp chí Lao động và Xã hội kỳ này.
Mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với một số thông tin hữu ích về lao động, việc làm.
Trong mục Những điều cần biết.
Từ ngày 25 tháng 6 năm 2019.
Nghị định 34/2019 NDCP sửa đổi bổ sung quy định về cán bộ công chức cấp xã.
Và người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã, thôn, tổ dân phố.
Sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo nghị định mới này.
Số lượng cán bộ, công chức cấp xã được giảm xuống chỉ còn.
Loại 1 tối đa 23 người, trước đây là 25 người.
Loại 2 tối đa 21 người, trước đây là 23 người.
Loại 3 tối đa 19 người, trước đây là 21 người.
Đối với xã, thị trấn.
Bố trí trưởng công an xã là công an chính quy.
Thì số lượng cán bộ công chức nêu trên giảm một người.
Số lượng cán bộ công chức cấp xã bao gồm cả cán bộ công chức.
Được luân chuyển điều động, biệt phái về cấp xã.
Tại thông tư 13/2019 của Bộ Giao thông Vận tải.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2015.
Bộ Giao thông Vận tải cho phép các hãng hàng không.
Có thể từ chối chở hành khách mất khả năng làm.
Chủ hành vi do sử dụng rượu bia hoặc các chất kích thích khác.
Với các trường hợp hành khách bị bệnh tâm thần.
Việc chấp nhận chở hay không do đại diện hãng hàng không đánh giá và quyết định.
Nếu chấp nhận chở hành khách bị bệnh tâm thần.
Phải đáp ứng các yêu cầu như có bác sĩ hoặc thân nhân đi kèm.
Có khả năng kiềm chế được hành vi bất thường của khách.
Cũng theo thông tư này, hành khách được mang tối đa 1 lít chất lỏng.
Lên các chuyến bay quốc tế. Dung tích mỗi bình chứa 100 ml.
Và phải được đóng kín hoàn toàn.
Nghị định số 35 2019 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính lĩnh vực lâm nghiệp.
sẽ được áp dụng từ ngày mười sáu hai nghìn mười chín
Nghị định nêu rõ hành vi săn bắn, giết, nuôi, nhốt động vật rừng trái quy định.
Bị phạt tiền từ 5 đến 400 triệu đồng.
Ngoài ra còn bị áp dụng một số hình thức xử phạt bổ sung.

Hành vi đốt lửa, sử dụng lửa để săn bắt động vật rừng.
Lấy mật ong, lấy phế liệu chiến tranh.
Có thể bị phạt từ 1,5 đến 3 triệu đồng.
Các hành vi chặt, đốt, phát cây rừng, đào bới, san ủi, nổ mìn.
Đắp đập ngăn dòng chảy tự nhiên, xả chất độc.
Gây thiệt hại đến rừng với bất kỳ mục đích gì mà không được phép.
Sẽ bị xử phạt đến 200 triệu đồng.
Theo nghị định này, mức phạt tiền cao nhất đối với cá nhân.
Có các hành vi vi phạm trong lĩnh vực lâm nghiệp là 500 triệu đồng.
Và với tổ chức có cùng hành vi vi phạm là 1 tỷ đồng.
bộ giáo dục và đào tạo đã ban hành thông tư chín hai nghìn mười chín
Bãi bỏ thông tư số 31 năm 2018 quy định thời gian tập sự.
Theo chức danh nghề nghiệp giáo viên, giảng viên.
Trong các cơ sở giáo dục công lập.
Cụ thể, 12 tháng với chức danh yêu cầu tiêu chuẩn.
Trình độ đào tạo đại học.
9 tháng với chức danh có yêu cầu tiêu chuẩn trình độ đào tạo cao đẳng.
Sáu tháng với chức danh yêu cầu tiêu chuẩn trình độ đào tạo trung cấp.
Thông tư số 09 năm 2019 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có hiệu lực từ ngày 29 tháng 6 năm 2019.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.